Trong điều kiện địa chất phức tạp, khí hậu khắc nghiệt của vùng núi cao Hoàng Liên, cách thị trấn Sapa 20 km về phía nam. Công trình thủy điện Xéo Trông Hô nằm trên xã Bản Hồ, huyện Sapa, Lào Cai, chính thức phát điện lên lưới điện quốc gia vào năm 2013, góp phần cung cấp điện cho huyện Sapa và các huyện vùng cao phía Bắc của tỉnh Lào Cai. Qua quá trình 5 năm vận hành thì nhà máy luôn chấp hành đầy đủ những cái quy trình quy phạm về sản xuất điện và bán điện lên lưới điện quốc gia, ổn định, hàng năm đều vượt những cái công suất thiết kế. Thì qua 5 năm vận hành vừa qua thì chúng tôi lúc nào cũng đóng góp cho ngân sách địa phương trên 100 tỷ đồng và đảm bảo những cái công ăn việc làm cho trên 50 cán bộ nhân viên của chúng tôi. Nhà máy thủy điện Xéo Trông Hô là một trong 37 công

Tăng thêm khoảng trên 2 triệu khối.
Trên 2 triệu khối thì chúng tôi sẽ phòng được những cơn mưa bất thường nó khoảng 100 mm.
Thì cái diễn biến mùa mưa năm nay là nó bất thường.
Lượng mưa về rất là nhiều, đa số các thủy điện thì năm nay là đều xả hết.
Hàng ngày thì chúng tôi vẫn báo cáo mực nước.
Lưu lượng xả cho Bộ Công Thương qua trang web của Bộ Công Thương.
Với đặc thù, người dân sinh sống thưa thớt và rải rác khắp địa phương.
Và còn không quan tâm nhiều về việc an toàn trong khi sinh sống gần sông suối.
Người dân vẫn còn nhiều chủ quan về mức độ nguy hiểm của các sông suối khi mùa mưa bão đến.
Vẫn có nhiều trường hợp vượt qua suối khi nước lũ đang về.
Đối với Ủy ban xã là xây dựng kế hoạch phối hợp với các nhà máy thủy điện trên địa bàn.
Sau đó là tuyên truyền thông qua các.
Cái cuộc họp tiếp xúc hội nghị nhân dân ở các cái thôn trong vùng hạ du.
Của bên dưới hai cái nhà máy thủy điện Xéo Trung Hồ và thủy điện Sử Bán 2.
Không có thủy điện ngăn thì có thể bà con mất cái cầu đi lại.
Bây giờ thì có thể là bà con đi lại nó cũng không nguy hiểm.
Chỉ có nhà máy thủy điện Seo Trung Hô xả thì cũng là nguy hiểm tí.
Với hai hệ thống sông chính chảy qua là sông Hồng và sông Chảy.
Những điều kiện về địa hình, khí hậu.
Và thủy văn đã tạo cho Lào Cai nhiều tiềm năng lớn về thủy điện.
Đến nay, tỉnh Lào Cai đã cho phép 46 nhà đầu tư trong và ngoài nước khảo sát.
Lập dự án đầu tư 76 công trình thủy điện với tổng công suất lắp máy dự kiến là 1.132 MW.
Và tổng giá trị đầu tư trên 33.000 tỷ đồng.
Trong đó đã có 37 dự án hoàn thành phát điện.
hòa lưới điện quốc gia với tổng công suất lắp máy 621,8 MW.
Là 6 tháng đầu năm.
Doanh thu đã đạt được 1.322 tỷ và dự kiến đã nộp ngân sách được 200 tỷ.
Thế và 6 tháng còn lại của năm hai.
Thì cái lượng phát điện sẽ đạt được khoảng độ 2,7 tỷ kWh.
Thế và nộp ngân sách là xấp xỉ là 700 tỷ.
Thì 700 tỷ đối với một cái tỉnh vùng cao.
Thì đây là quả là một cái nguồn thu.
Khá tốt để phát triển. Ngoài việc hỗ trợ cho ngân sách địa phương.
Các dự án thủy điện cũng tham gia xây dựng nhiều cơ sở hạ tầng nông thôn.
Như đường giao thông, điện, nước sạch, thông tin liên lạc, hạ tầng văn hóa xã hội.
Góp phần gia tăng dịch vụ trong nông thôn.
Góp phần từng bước chuyển dịch cơ cấu cây trồng trong nông nghiệp.
Nông thôn và mục tiêu xóa đói giảm nghèo.
Với số lượng cũng như quy mô của các nhà máy thủy điện như vậy.

Rệt cho địa phương và cả nước.
Tuy nhiên, trong và sau khi xây dựng nhà máy hoàn thiện.
Vẫn có nhiều vấn đề đáng lo ngại, đặc biệt là trong tình trạng mùa mưa bão như hiện nay.
Tỉnh Lào Cai thì với các bậc thủy điện nhiều như vậy.
Thì tỉnh Lào Cai là yêu cầu tất cả các cái nhà máy trên các cái bậc thủy điện đó.
Đều có những phương án phòng chống lụt bão.
Liên quan đến bảo vệ đập, liên quan đến xả thải.
Thế và trong thời gian vừa qua thì tỉnh quản lý nghiêm ngặt các cái nhà máy.
Có liên quan đến tích nước và xả thải nước với vùng hạ du.
Và cái phương án này thì đã được Ủy ban tỉnh phê duyệt cho từng nhà máy một.
Và từng cái lưu vực một cho nhiều bậc nhà máy.
Không chỉ ở Lào Cai, nước ta với đặc thù 3 phần tư lãnh thổ là địa hình đồi núi.

Hơn 3.450 sông suối lớn nhỏ và đồng thời hiện cả nước có 714 dự án thủy điện nhỏ.
Trong đó có 270 dự án đã đi vào vận hành khai thác.
Trên thực tế, trước đây do nhiều nguyên nhân, một số nhà máy thủy điện tư nhân đã đầu tư do sơ suất trong xây dựng.
Hoặc trong quá trình vận hành để vỡ đập, hoặc điều tiết nước qua tràn của đập nhưng chậm cảnh báo.
Gây lũ trồng lũ, làm thiệt hại và gây tâm lý bất ổn cho người dân.
Cũng như cộng đồng xã hội.
Xây dựng các dự án thủy điện nhỏ thì một là nhà đầu tư cũng phải chú ý trong cái quá trình thiết kế để đảm bảo an toàn.
Cái thứ hai là các cái cơ quan quản lý ở nhà nước ở các địa phương thì cũng cần phải chú ý hơn giữa phối hợp giữa cái Bộ Công Thương.
Bộ Xây dựng, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn để trong quá trình đảm bảo phê duyệt các dự án, rồi giám sát quá trình thi công. Rồi.
Qua cả cái quá trình vận hành.
Nữa để đảm bảo cho các cái dự án đó vận hành hiệu quả nhưng mà phải an toàn.
Từ đầu mùa mưa bão năm nay, thông điệp được truyền đi từ Bộ Công Thương về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã liên tục nhấn mạnh trọng tâm vào việc chủ động tăng cường kiểm tra, rà soát các công trình.
Đồng thời chuẩn bị phương án, nguồn lực ứng cứu kịp thời.
Đặc biệt đối với các công trình thủy điện thì vận hành hồ chứa tuân thủ nghiêm quy trình vận hành liên hồ, đơn hồ.
Tăng cường công tác cảnh báo.
Khi vận hành xả lũ, thường xuyên kiểm tra các hạng mục công trình trước, trong, sau các đợt mưa lũ, sự cố.
Và khắc phục kịp thời các tồn tại có nguy cơ mất an toàn cho đập, nhà máy là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt.
Và để có thể phát triển thủy điện vừa và nhỏ một cách bền vững, chúng ta cần phải tăng cường phối hợp giữa các bộ ngành và địa phương.
Trong quản lý, xây dựng, vận hành và khai thác, tuân thủ các quy định về an toàn hồ đập, nâng cao năng lực cán bộ chuyên môn.
Năng lực ứng phó với lũ, lụt cũng như sự phối hợp của nhân dân với các đơn vị chức năng ở.